Đoàn kiểm tra của Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng đã có buổi làm việc với tỉnh Bắc Giang về công tác phòng chống tham nhũng tại tỉnh.
Tại buổi làm việc, thành viên đoàn kiểm tra và các đại biểu tỉnh Bắc Giang trao đổi làm rõ nhiều vấn đề.
Trong đó, kết quả và mặt còn tồn tại trong phát hiện xử lý sai phạm về kinh tế tham nhũng qua công tác tự kiểm tra nội bộ.
Việc sai phạm trong công tác quản lý đất đai, nhất là ở cơ sở còn nhiều, cần có giải pháp tích cực để khắc phục.
Thay mặt đoàn kiểm tra, Phó Chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Trung ương Hoàng Văn Trà đánh giá cao công tác phòng chống tham nhũng của tỉnh Bắc Giang.
Đồng chí mong muốn trong thời gian tới, tỉnh Bắc Giang tiếp tục đẩy mạnh công tác tuyên truyền phổ biến giáo dục pháp luật về phòng chống tham nhũng.
Tăng cường công tác quản lý cán bộ đảng viên, xây dựng đội ngũ cán bộ công chức gương mẫu, có năng lực, tinh thần trách nhiệm.
Rà soát xây dựng hoàn thiện cơ chế chính sách, nhất là quy trình giải quyết công việc trên các lĩnh vực.
Nhằm khắc phục sơ hở trong quản lý kinh tế xã hội, tập trung phát hiện xử lý nghiêm minh kịp thời các hành vi tham nhũng theo đúng kỷ luật của Đảng.